Thông tin về bắt giữ các vụ đánh bạc tại tỉnh Quảng Nam và Đồng Nai đã được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa kiểm tra phát hiện bắt quả tang tại nhà Nguyễn Anh Quốc Việt.
Trú tại xã Tam Thái, huyện Phú Ninh, có hai sòng bạc với 9 đối tượng đang đánh bạc, thắng thua bằng tiền dưới hình thức đánh bài phỏm.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm hơn 42 triệu đồng, một xe ô tô, bốn xe máy, 12 điện thoại và một số đồ vật có liên quan.
Trong số 9 đối tượng tham gia thì có 6 đối tượng có tiền án tiền sự về tổ chức đánh bạc, đánh bạc và đã từng bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt xử lý trước đó nhưng vẫn tiếp tục phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng trên đánh bạc dưới hình thức đánh bài ngầu hầm tại một căn tròi bỏ hoang thuộc xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Tăng vật thu giữ gần 19 triệu đồng. Các đối tượng khai nhận sòng bạc này do Lê Văn Dương, biệt danh là Tư Leo, đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đang mở rộng điều tra làm rõ vụ án, đồng thời tổ chức xác minh, truy bắt đối tượng Lê Văn Dương để điều tra.